chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đi xe máy chở theo vợ là Lò Thị Mai, 19 tuổi, về quê nhà ở xã Nam Phong, huyện Phổ Yên, tỉnh Sơn La.
Khi đang đi trên quốc lộ 1A, đoạn tránh thị xã Kỳ Anh, thuộc địa phận phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh.
Xe máy của anh Chìa loạng choạng và va chạm với xe máy của bạn đồng hành phía trước.
Cả hai vợ chồng anh Chìa ngã ra đường. Đúng lúc này, một chiếc xe tải lao tới tông vào khiến vợ chồng anh nguy kịch.
Cả hai nạn nhân lập tức được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Tuy nhiên, về vết thương quá nặng nên nạn nhân Chìa đã tử vong.
Riêng người vợ bị thương trong tình trạng nguy kịch và được chuyển ra bệnh viện đa khoa tỉnh để tiếp tục cấp cứu.
Về phía chiếc xe tải, sau khi đâm vào hai vợ chồng anh Chìa, tài xế bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan công an đang vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị này tiếp nhận cấp cứu chị L Thị Mai, vợ của nạn nhân Chìa.
Trong tình trạng gãy, vỡ, dập nát vùng đùi trái, chật ổ khớp háng phải, đứt mạch máu, phải tiến hành mổ cấp cứu trong đêm.
Do tình trạng rất nặng nên bệnh nhân Mai đã được chuyển ra bệnh viện Bạch Mai để tiếp tục điều trị.
Lãnh đạo phòng Lao động Thương binh và Xã hội thị xã Kỳ Anh đã trao 10 triệu đồng thăm hỏi gia đình nạn nhân Chìa.
Đồng thời hỗ trợ đưa thi thể nạn nhân về quê mai táng theo phong tục của địa phương.
Dịch bệnh khiến cuộc sống người dân trở nên khó khăn.
Nhưng gia đình không đủ điều kiện sống trên thành phố lựa chọn cho mình con đường về quê.
Cặp anh em ruột dưới đây là một trường hợp vô cùng đau đớn, đã vất vả, khó khăn mới phải về.
Nay lại gặp tai nạn khiến chúng ta không khỏi xót xa.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 8 tháng 10 tại địa phận xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, anh Lương Văn S sinh năm 1980 cùng em trai là Lương Văn Hát sinh năm 1986.
Cùng chú tại xã Yên Na, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 31D1087XX.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê theo tuyến quốc lộ 1A.
Khi đến địa phận xã Cam Thủy, do đường mưa trời tối và đã mệt mỏi vì quãng đường xa.
Chiếc xe của hai anh em đã gặp tai nạn khi va chạm với một xe tải.
Cú va chạm mạnh khiến hai người đi xe máy ngã văng xuống đường.
Một nam thanh niên bị xe container cán tử vong tại chỗ.
Người còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn đau lòng khác vừa được ghi nhận trên đường về quê.
Hai người đàn ông chạy xe máy va chạm vào một xe tải đang đậu bên đường.
Khi lưu thông qua địa bàn tỉnh Quảng Nam khiến một người tử vong.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người đàn ông tử vong.
Khi đang chạy xe máy từ tp hcm trên đường về quê tránh dịch.
Thông tin ban đầu lúc 13 h 30 phút cùng ngày, xe máy mang biển số 37B2.
Do anh tvh 41 tuổi ở xã Đồng Văn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Trở theo sau là anh N.S. 24 tuổi, trú tại cùng địa phương.
Lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa phận thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, xe máy của hai anh.
Bất ngờ va vào đuôi chiếc xe tải biển số 92C bảy nghìn một trăm mười ba bị nổ lốp đang đậu bên đường.
Do anh NMV, 31 tuổi, ở huyện Thăng Bình điều khiển.
Vụ tai nạn khiến anh TVH tử vong tại chỗ, anh NSH bị thương nặng.
Được người dân trở đi cấp cứu tại bệnh viện Thăng Hoa, huyện Thăng Bình.
Tại hiện trường, xe máy chui dưới gầm xe tải hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Bên cạnh những vụ tai nạn đau lòng, đâu đó vẫn có những sự việc kỳ diệu.
Tưởng chừng như không có thật mà lại đã xảy ra, khiến chúng ta cảm thấy ấm lòng.
Sản phụ bình an sau khi chuyển dạ, sinh con ngay trên đường về quê. Ông Hồ Văn Lộc, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị cho biết đã tiếp nhận chăm sóc sức khỏe một sản phụ sinh con ngay trên vỉa hè khi đang trên đường về quê tránh dịch. Trước đó, chị Lò Ý Dũng, sinh năm 2002, trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, đi xe máy cùng với chồng và con mới 2 tuổi từ miền Nam về quê tránh dịch.
Thai sắp đến ngày sinh đẻ. Khi vợ chồng chị Dũng đến địa phận xã Hải Thượng, huyện Hải Lăng thì phải dừng lại nghỉ ngơi ở vỉa hè, dưới mái che của nhà dân bên đường vì quá mệt.
Lúc này chị Dũng bất ngờ chuyển dạ, sinh con ngay trước vỉa hè.
Người dân xã Hải Thượng đã lập tức báo sự việc cho cơ quan y tế và lực lượng chức năng.
Để đến hỗ trợ gia đình sản phụ Dũng.
Mẹ con chị Dũng được sơ cứu đưa đến trung tâm y tế chăm sóc.
Chồng và con chị Dũng được lực lượng chức năng đưa đến cách ly y tế.
Chăm sóc sức khỏe theo đúng quy định.
Ông Lộc cho hay hiện sức khỏe của cả hai mẹ con sản phụ đã đều ổn định.
Ông cho biết, chúng tôi đang làm xét nghiệm cần thiết để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Do gia đình họ có hoàn cảnh khó khăn.
Nên chúng tôi đã hỗ trợ các đồ dùng cần thiết cùng với đồ ăn, nước uống.
Việc bà con về quê tránh dịch là điều khó tránh khỏi bởi hoàn cảnh khó khăn.
Không thể duy trì cuộc sống trên thành phố, nhưng cũng ẩn chứa rất nhiều những nguy hiểm khó lường.
Vậy nên khi di chuyển về quê, mọi người cần cẩn thận.
Để tránh những sự việc đau lòng xảy ra.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.